Liên quan đến vụ việc nhiều người trong một gia đình nghi bị ngộ độc sau khi ăn trưa xảy ra tại xã Hùng An, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên, đã có 5 người tử vong.
Người thứ năm tử vong liên quan đến vụ việc trên là anh Nguyễn Văn Dũng.
Anh Dũng rơi vào trạng thái hôn mê từ chiều ngày 28 tháng 12, trong lúc đưa thi thể vợ là chị Nguyễn Thị Tươi về nhà lo hậu sự và đã tử vong vào tối ngày 15 tháng 1.
Trước đó vào trưa ngày 26 tháng 12 năm 2021 tại nhà ông Nguyễn Văn Sảng, vợ là bà Thắm ở xã Hùng An, huyện Kim Động có các con các cháu đến chơi và ăn cơm.
Trong bữa trưa của gia đình có 9 người gồm vợ chồng ông Sảng, ba mẹ con chị Nguyễn Thị Tươi và bốn người trong gia đình người em gái là Nguyễn Thị Tình.
Đến buổi tối, con trai chị Tươi và con gái chị Tình đều có biểu hiện đau bụng, nôn mửa và sau đó tử vong tại nhà.
Đến trưa ngày 28 tháng 12 năm 2021, tình trạng của chị Tươi chuyển biến nặng.
Và tử vong. Trưa ngày 29 tháng 12, chị Tình cũng đã không qua khỏi.
Bên cạnh đó, chồng chị Tươi không đến ăn cơm nhà ông Sảng cũng đã rơi vào trạng thái hôn mê sau khi vợ tử vong.